Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, sau khai mạc phiên họp thứ 18 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận và cho ý kiến về pháp lệnh sửa đổi bổ sung một số điều.
Của pháp lệnh về trình tự thủ tục xem xét, quyết định áp dụng biện pháp xử lý hành chính tại Tòa án Nhân dân.
Tại phiên thảo luận, nhất trí với sự cần thiết ban hành pháp lệnh này.
Các đại biểu đề nghị ban soạn thảo tập trung làm rõ thêm một số nội dung có liên quan.
Một vấn đề được các đại biểu quan tâm là quy định về người chưa thành niên bị đề nghị áp dụng biện pháp xử lý hành chính đưa vào trường giáo dưỡng.
Nhiều ý kiến nhấn mạnh, dự thảo pháp lệnh cần quy định rõ người chưa thành niên không có người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Thì tòa án phải chỉ định người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho họ.
Về quy định thẩm quyền của tòa án xem xét quyết định áp dụng biện pháp giáo dục dựa vào cộng đồng đối với người chưa thành niên.
Theo dự thảo, Tòa án Nhân dân quyết định áp dụng biện pháp giáo dục dựa vào cộng đồng.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến nhấn mạnh đây là vấn đề nhạy cảm trong thực tế vì nằm giữa lằn ranh giới đưa vào trường giáo dưỡng và giáo dục trong cộng đồng.
Do vậy, cần quy định rõ các điều kiện về cư trú, đang học tập trong trường và được cha mẹ hoặc người giám hộ đồng ý.
Theo dự kiến, phiên họp thứ 18 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 12.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về một số vấn đề quan trọng như việc lấy ý kiến nhân dân về dự án luật đất đai sửa đổi.
Chuẩn bị tổ chức kỳ họp bất thường thứ hai của Quốc hội khóa 15, giải trình tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Đánh giá kết quả thực hiện chương trình hoạt động đối ngoại, hợp tác quốc tế năm hai nghìn.
Hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã làm việc với các đơn vị thuộc Cơ quan Điều tra Bộ Công an.
Về tăng cường năng lực cho cơ quan điều tra trong công an nhân dân.
Dự buổi làm việc có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các cơ quan chức năng thuộc Bộ Công an.
Hội nghị nhằm triển khai thực hiện nghị quyết số 27 về tiếp tục xây dựng, hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Và các nghị quyết của Trung ương, Đảng ủy Công an Trung ương về hoàn thiện chức năng, nhiệm vụ của cơ quan điều tra các cấp.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, trong những năm qua, cơ quan điều tra trong Công an Nhân dân đã được quan tâm đổi mới.
Kiện toàn, phân công phân cấp hợp lý, hướng mạnh về cơ sở, đã phát huy vai trò nòng cốt trong phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm.
Tuân thủ chặt chẽ nguyên tắc thượng tôn pháp luật, bảo đảm quyền công dân, quyền và lợi ích hợp pháp của các cá nhân tổ chức.
Chất lượng các mặt công tác phòng ngừa, điều tra xử lý tội phạm ngày càng được nâng lên.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tham luận nêu ý kiến về quá trình thực hiện hoạt động trinh sát điều tra theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Nêu các khó khăn vướng mắc, đề xuất các biện pháp công tác trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thống nhất nhận thức cơ quan điều tra là một bộ phận quan trọng không thể tách rời của công an nhân dân.
Việc xây dựng cơ quan điều tra phải quán triệt quan điểm, chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước về công tác bảo đảm an ninh trật tự, cải cách tư pháp, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các đơn vị chức năng khẩn trương tham mưu, tổ chức quán triệt thực hiện nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương và đề án xây dựng cơ quan điều tra của Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại đến công an các địa phương để thống nhất trong nhận thức và thực hiện.

Công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tình nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, lan tỏa hình ảnh đẹp, để lại dấu ấn đậm nét của thanh niên trong toàn xã hội. Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương sự nỗ lực cố gắng và những thành tích mà các đồng chí đoàn viên thanh niên toàn lực lượng Công an nhân dân đã đạt được.
công an trung ương và đề án xây dựng cơ quan điều tra của đảng ủy công an trung ương và đề án xây dựng cơ quan điều tra của đảng ủy công an trung ương và đề án xây dựng cơ quan điều tra của đảng ủy công an trung ương và đề án xây dựng cơ quan điều tra của đảng ủy công an trung ương và đề án xây dựng cơ quan điều tra của đảng ủy công an trung ương và đề án xây dựng cơ quan điều tra của đảng ủy công an trung ương và đề án xây dựng cơ quan điều tra của đảng ủy công an trung ương và đề án xây dựng cơ quan điều tra của đảng ủy công an trung
Phấn đấu hơn nữa trong học tập, công tác, chiến đấu, nâng cao trình độ chuyên môn, khoa học công nghệ và ngoại ngữ.
Đồng thời chú trọng quan tâm đến lực lượng công an xã, tổ chức các hoạt động hiệu quả thiết thực.
Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ có 6 điều dạy Công an Nhân dân.
Ngày 11 tháng 3 năm 1948, ngày 11 tháng 3 năm 2023, 92 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ngày 26 tháng 3 năm 1931, ngày 26 tháng 3 năm 2023.
Hôm nay tại tỉnh Đồng Nai, Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 Bộ Công an tổ chức lễ khai giảng khóa bồi dưỡng nghiệp vụ.
Cho lực lượng Hiến binh Hoàng gia Campuchia, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Đây là khóa huấn luyện đầu tiên của lực lượng hiến binh Hoàng gia Campuchia.
Học viên ưu tú của lực lượng quân đội Campuchia sẽ có khoảng thời gian huấn luyện 6 tháng liên tục tại trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Giáo trình đào tạo gồm các chuyên đề đã được Bộ Công an phê duyệt với các kiến thức về nghiệp vụ, kỹ năng nghiệp vụ chuyên ngành cần thiết.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, trong suốt 55 năm qua, quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện bền vững lâu dài giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Campuchia không ngừng được củng cố và phát triển tốt đẹp.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 cần chuẩn bị giáo trình, đội ngũ giảng viên, chương trình đào tạo, sẵn sàng hỗ trợ ban đào tạo cán bộ hiến binh ngay tại Campuchia sớm nhất trong năm học này.
Tiếp tục hoàn thiện chương trình, giáo trình tài liệu dạy học đảm bảo khoa học phù hợp với đối tượng học viên và thực tiễn công tác tại nước bạn Campuchia.
Phối hợp với các đơn vị liên quan rà soát, tiếp tục mở các lớp đáp ứng số lượng đào tạo theo yêu cầu, tăng cường thực hành, nghiên cứu thực tế để vừa rèn luyện chuyên môn.
Vừa giúp cho học viên có điều kiện tìm hiểu văn hóa Việt Nam, tăng cường giao lưu, hiểu biết về truyền thống tốt đẹp của hai nước.
Sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị triển khai luật bảo vệ môi trường năm 2020 và các văn bản hướng dẫn trong Công an Nhân dân.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Hội nghị được tổ chức bằng hình thức trực tuyến từ Hội trường Bộ Công an đến điểm cầu Công an 63 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Bệnh viện 30 tháng 4 và Bệnh viện 199.
Tại hội nghị, lãnh đạo Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã giới thiệu Luật Bảo vệ môi trường năm 2000.
Các văn bản hướng dẫn thi hành luật và các nội dung quy định liên quan đến chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân trong công tác bảo vệ môi trường.
Lãnh đạo Cục Y tế Bộ Công an báo cáo kết quả thực hiện công tác bảo vệ môi trường và triển khai thực hiện các quy định của Luật Bảo vệ môi trường trong Công an Nhân dân.
Theo đó, thời gian qua, thực hiện chức năng nhiệm vụ được giao, Cục Y tế đã tham mưu lãnh đạo bộ triển khai công tác quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường trong công an nhân dân.
Từng bước hình thành và kiện toàn bộ máy tổ chức thực hiện nhiệm vụ bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu của lực lượng công an nhân dân, từ cơ quan bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Tại hội nghị, công an đơn vị địa phương đã thảo luận tập trung vào những thuận lợi khó khăn trong triển khai các quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường.
Và phương hướng giải pháp triển khai có hiệu quả luật bảo vệ môi trường năm 2020 trong lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến khẳng định Đảng, Nhà nước ta luôn xác định vấn đề bảo vệ môi trường và bảo vệ sức khỏe của người dân là mục tiêu hàng đầu.
Quyết không đánh đổi môi trường để lấy lợi ích kinh tế. Luật bảo vệ môi trường năm 2020 đã thể chế hóa các quan điểm của Đảng, Nhà nước về bảo vệ môi trường.
Trong đó xác định trách nhiệm của mỗi cấp, mỗi ngành, mỗi người dân đối với công tác bảo vệ môi trường và biến đổi khí hậu.
Luật đã quy định rất rõ ba nhóm nhiệm vụ mà Bộ Công an có trách nhiệm tổ chức thực hiện.
Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương tổ chức quán triệt và triển khai nghiêm túc Luật Bảo vệ môi trường 2020 và các văn bản liên quan.
Nhất là các lực lượng tham gia trực tiếp vào công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về môi trường và bảo vệ môi trường.
Đồng thời chủ động xây dựng kế hoạch, phương án đấu tranh phòng ngừa tội phạm về môi trường qua công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chủ động xây dựng kế hoạch để huy động các lực lượng tham gia xử lý, ứng phó với thiên tai hiểm họa liên quan đến môi trường.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Cục Y tế, đơn vị thường trực tổng hợp các ý kiến tham luận, báo cáo lãnh đạo Bộ Công an để giao các đơn vị chức năng liên quan kiến nghị sửa đổi bổ sung một số quy định.
Nhằm đảm bảo việc tổ chức triển khai luật bảo vệ môi trường và các văn bản hướng dẫn có hiệu quả.
Tất cả vì an ninh an toàn của người dân.
Đó là chỉ đạo của Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an tại buổi làm việc và kiểm tra thực tế công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông vào sáng nay tại Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.